Thưa quý vị và các bạn, hiện nay các tỉnh miền Nam đang trong cao điểm của mùa khô.
Trong khi mùa mưa năm 2019 lại kết thúc sớm nên khiến cho lượng mưa thiếu hụt từ 20 đến 30% so với trung bình nhiều năm.
Mưa thiếu, nước từ thượng nguồn sông Cửu Long, khu vực Trung Quốc, Lào, Campuchia lại chảy về ít.
Sẽ khiến cho mặn xâm nhập sâu vào trong nội đồng khu vực Nam Bộ.
Trở lại với tình hình thời tiết, trong đêm nay ở hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến vẫn là không mưa.
Với mức nhiệt đêm ở Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 15 đến 18 độ, còn ở Nam Bộ nhiệt độ sẽ từ 21 đến 24 độ.
Ngày mai hai khu vực trời ít mây, nắng sớm, nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ. Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ vẫn cao trong khoảng từ 35 đến 36.
Độ khu vực miền Đông và từ 32 đến 34 độ ở khu vực miền Tây.
Với miền Trung, trong đêm nay và ngày mai trời tiếp tục không mưa.
Nền nhiệt đêm và ngày đều có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam.
Ban đêm, mức nhiệt ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế phổ biến trong khoảng từ 17 đến 20 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao trong khoảng từ 21.
Ban ngày trời không mưa, có nắng, từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ ở ngưỡng từ 26 đến 28 độ. Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ giữ ở ngưỡng từ 28 đến 31 độ.
Quay trở lại với các tỉnh thành miền Bắc, khối không khí lạnh suy yếu, đới gió đông nam ẩm.
Sẽ là hình thế chính chi phối thời tiết Bắc Bộ. Vì thế mà trong đêm nay, toàn vùng sẽ trở lại.
Với tình trạng nhiều mây, kèm theo đó là một lớp sương mù xuất hiện ở hầu khắp Bắc Bộ.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm mạnh xuống dưới 1 km, gây ảnh hưởng xấu đến việc lưu thông trong buổi sáng.
Đến trưa và chiều mai Bắc Bộ trời sẽ chuyển nắng, nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ tăng lên ngưỡng 25 hai mươi bảy độ, còn ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ cao trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ cần lưu ý tới hiện tượng sương mù làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông nam.
Yếu, cường độ phổ biến ở mức cấp 4.
Khu vực huyện đảo Trường Sa gió hướng đông bắc cường độ từ cấp 4 đến cấp 5, biển lặng.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.